Quyết định truy nã đối với đối tượng Lê Sĩ Dũng, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại 11/52 Dốc Ga, phường Phú Sơn, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác và phải nhận quyết định truy nã của Phòng Cảnh sát Thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Thanh Hóa là đối tượng Trần Văn Quyền, sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại thôn Dư Khánh, xã Hoằng Đạo, huyện Hoằng Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Là không quá nhiều và sẽ giảm dần về lượng và thu hẹp về diện.
Về tình hình nhiệt độ cao nhất trong 3 ngày tới sẽ là từ 25 đến 28 độ.
Đến với khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày tới, thời tiết vẫn duy trì trạng thái ổn định.
Phổ biến là ít mưa, ngày nắng, với nhiệt độ cao nhất là 27 ba mươi độ.
Nhiệt độ với đêm trong những ngày gần đây là tương đối thấp.
Nguyên nhân chính là do sự quang mây vào ban ngày.
Dẫn đến hiện tượng phát xạ nhiệt về đêm.
Tại khu vực Nam Bộ cũng duy trì thời tiết tốt trong 2 ngày tới.
Phổ biến là không mưa, nắng nhẹ với nhiệt độ cao nhất ở ngưỡng dễ chịu là 29 cho đến 32 độ.
Khu vực cũng chịu tác động của không khí lạnh khuếch tán.
Nên vẫn duy trì nhiệt độ thấp về đêm trong những ngày tiếp theo.